Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến nhiều tỉnh thành bằng hình thức thuê xe ô tô rồi làm giả giấy tờ để cầm cố hoặc là giao bán.
Đậu Đức Bằng, 31 tuổi, trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đối tượng cầm đầu đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa bị công an huyện Quỳnh Lưu bắt giữ.
Mặc dù không có công ăn việc làm ổn định, nhưng Bằng và đồng bọn luôn tạo vỏ bọc là một doanh nhân trẻ.
Chuyên làm các dự án bất động sản lớn.
Khi đã tạo được niềm tin cho bị hại, nhóm đối tượng này thuê xe ô tô tự lái, làm giả các loại giấy tờ xe.
Rồi cầm cố hoặc giao bán với giá rất rẻ, từ 150 đến 300 triệu đồng một xe.
tinh vị hơn để chủ xe không nghi ngờ
Với giá cao bằng hợp đồng dài hạn, sẵn sàng trả tiền trước nhiều tháng.
Vì vậy, nhiều chủ xe sau thời gian dài mới biết bị lừa.
Của đối tượng thì hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt.
Với thủ đoạn là tạo vỏ bọc là doanh nhân bất động sản thành đạt.
Khi thuê xe thì trả phí thuê xe đều đặn theo hợp đồng.
Việc chi tiêu trả phí rất phóng khoáng, làm cho chủ thuê xe tự lái là sơ hở, mất cảnh giác.
Đối với các chủ cửa hàng cho thuê xe tự lái, quá trình cho thuê xe cần kiểm tra kỹ giấy tờ, thông tin của người đến thuê xe.
Hợp đồng thuê xe mượn đảm bảo tính pháp lý, luôn luôn luôn phải đề cao cảnh giác.
Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ tháng 5 đến nay, Đậu Đức Bằng và đồng bọn đã thực hiện chót lọt 27 vụ thuê xe.
Rồi chiếm đoạt tại nhiều tỉnh thành khác nhau như Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, thu lợi bất chính hơn 15 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đã thu hồi.
Xe ô tô các loại và tiếp tục mở rộng điều tra.
Ai là bị hại liên quan đến vụ án nói trên, nhanh chóng trình báo với công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.